Công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã khám xét khẩn cấp nơi ở của một đối tượng.
Và phát hiện tạm giữ 92 khẩu súng, hơn 14.000 viên đạn thể thao cùng công cụ hỗ trợ.
Sau một thời gian theo dõi, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt quả tang Phan Huỳnh Thiên Đạt, trú tại huyện Mộ Đức.
Đang vận chuyển trái phép hơn 1 viên đạn thể thao. Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Lực lượng chức năng tạm giữ 92 khẩu súng gồm các loại súng quân dụng, súng săn, công cụ hỗ trợ.
Đồ chơi nguy hiểm và hơn 14 viên đạn thể thao. Đạt khai đã đặt mua các loại vũ khí.
Công cụ hỗ trợ, linh phụ kiện từ nhiều nơi trong và ngoài nước, sau đó sử dụng các tài khoản.
YouTube, Facebook đăng quảng cáo để mua bán. Số vũ khí này Đạt cất giấu tại kho hàng bí mật.
Và liên tục thay đổi địa điểm để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.